Phan Trung Tường, trú tại xã Iade, huyện Iagrai, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Iagrai về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Chu Sĩ Mởn là người trực tiếp được giao nhiệm vụ thẩm định kiểm tra hồ sơ đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Iagrai cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của Lê Xuân Nghĩa, trú tại huyện Iagrai, nhưng Mởn đã không thực hiện theo đúng quy trình.
Vì vậy, mặc dù không có đất nhưng Nghĩa vẫn được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi sử dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của ngân hàng số tiền 620 triệu đồng.
Còn Phan Trung Tường là người trực tiếp ký quyết định cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho Dương Thị Bình, cũng ở huyện Iagrai, trong khi Hồ.
Sơ đăng ký của Bình chưa được chuyển đến phòng Tài nguyên và Môi trường huyện để thẩm định.
Hậu quả là đối tượng Bình đã sử dụng giấy chứng nhận khống này để lừa đảo chiếm đoạt 400 triệu đồng của ngân hàng.
Liên quan đến vụ việc trên, từ ngày 20 tháng 4 năm 2021 đến nay, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố 19 bị can.
Về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngay khi tiếp nhận đơn trình báo của chủ xưởng nhôm ở Lạng Sơn về việc.
Bị mất trộm khoảng 300 kg nhôm, công an huyện Cao Lộc đã khẩn trương điều tra xác minh, bắt giữ đối tượng gây án.
Là Nông Ngọc Hoàng, trú tại thành phố Lạng Sơn và cũng chính là nhân viên làm việc tại xưởng.
Qua điều tra đã làm rõ trong quá trình làm việc tại xưởng nhôm, Hoàng phát hiện nhiều sơ hở trong việc kiểm đếm.
Bảo vệ tài sản và bản thân cũng có sẵn chìa khóa nên đối tượng đã nảy sinh ý định lấy trộm nhôm tại xưởng mang đi bán lấy tiền.
Đêm ngày 14 tháng 3 năm 2022, Hoàng gọi.
Điện cho người thu mua phế liệu đến lấy 300 kg nhôm và bán được 15 triệu đồng.
Từ cuối năm 2021 đến nay, Hoàng đã 6 lần lấy nhôm tại xưởng mang đi bán, trọng lượng khoảng 1,3 tấn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động và Công an thành phố Nha Trang.
Vừa chia xóa thành công một sới bạc ở trên đỉnh núi, tạm giữ hàng chục con bạc.
Vào chiều ngày 26 tháng 4, bất ngờ đột kích.
Sới bạc nằm ở thôn Xuân Sơn, xã Vĩnh Trung, thành phố Nha Trang.
Lực lượng công an đã tạm giữ 27 đối tượng, thu trên chiếu bạc hơn 21 triệu đồng, ba xe máy.
Đây là sới bạc có quy mô khá lớn, hoạt động từ đầu tháng.
Thu hút rất đông con bạc ở địa phương và các tỉnh lân cận đến chơi.
Địa điểm tổ chức là một ngọn núi hoang vu, chỉ có con đường độc đạo.
1,5 tấn sản phẩm thực vật và sản phẩm động vật có tính dược liệu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị phòng cảnh sát.
Phòng chống tội phạm với môi trường công an tỉnh Vĩnh Phúc kiểm tra phát hiện.
Tiến hành kiểm tra kho hàng của Nguyễn Văn Minh ở phường Tích Sơn, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Phát hiện có 70 mặt hàng như amacon, thuốc hút, thuốc trị sỏi thận, lá lạc tiên, thuốc đau xương khớp.
Và 20 kg nhãn mác hàng hóa các loại, tổng khối lượng hàng hóa là 1,5 tấn.
Chủ kho hàng không xuất trình được giấy tờ hóa đơn liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Hiện Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường Công an tỉnh đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.